Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội vừa khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Đồng thời bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Khuyên, Tổng Giám đốc công ty và Văn Đình Toàn, Phó Tổng Giám đốc công ty.
Vào tháng 6 năm 2019, Khuyên và Toàn cùng với một người khác đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông Tâm Lộc Phát.
Sau đó đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Các đối tượng dựng lên mô hình công ty kinh doanh siêu thị tiện ích, công ty sản xuất kinh doanh quần áo thời trang, đầu tư bất động sản.
Và sử dụng pháp nhân công ty Tâm Lộc Phát để huy động tiền của các nhà đầu tư dưới dạng hợp đồng kinh doanh, hợp đồng góp vốn.
Để tạo lòng tin, thu hút các nhà đầu tư, nhóm của Khuyên đưa ra phương thức trả tiền môi giới cao cho những người giới thiệu.
Trả lãi cho nhà đầu tư theo ngày với mức lãi suất cao hơn nhiều lần lãi suất ngân hàng, khoảng 2,93% một tháng.
Tính từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã huy động được hơn 5.100 tỷ đồng từ các nhà đầu tư.
Từ tháng 9 năm ngoái đến nay, Khuyên không trả được lãi như cam kết, mất khả năng chi trả và chiếm đoạt trên 1.000 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Trong đó Khuyên và Toàn chiếm đoạt hơn 61 tỷ đồng của 18 nhà đầu tư đã có đơn tố giác.
Một vụ án mạng vừa xảy ra vào ngày hôm qua tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Nghi phạm là Phạm Minh Út, tạm trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Và trưa qua, nạn nhân là chủ một quán cà phê ở phường 10 thành phố Vũng Tàu được phát hiện tử vong trong nhà.
Khẩn trương điều tra, đến 2 giờ chiều, lực lượng công an bắt được nghi phạm Phạm Minh Út đến massage tại quán của nạn nhân nhưng không có tiền trả.
Nên Út đã bóp cổ nạn nhân đến chết, sau đó lấy trộm điện thoại của nạn nhân cùng 1,4 triệu đồng và rời khỏi hiện trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Hữu Chính, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam về tội vu khống.
Ngày 15 tháng 5 năm ngoái, Chính xảy ra tranh chấp về việc đón cháu nội với mẹ của cháu bé là Ôn Cẩm Loan gây mất an ninh trật tự.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đồng chí Nguyễn Minh Tiến, trưởng công an xã Đồn Xá và hai đồng chí công an xã tới hiện trường giải quyết vụ việc.
Nhận thấy vụ việc có tính chất phức tạp, lực lượng công an đã mời cả hai đưa cháu bé về trụ sở công an xã làm việc.
Tuy nhiên, do không chấp nhận kết quả giải quyết, từ ngày 27 tháng 8 năm 2023 đến ngày 16 tháng 1 năm 2024.
Chính liên tiếp gửi nhiều đơn đến các cơ quan chức năng vu khống đồng chí Tiến có hành vi dâm ô sàm sỡ.
Cướp sợi dây chuyền trị giá khoảng 15 triệu đồng của cháu bé, đồng thời lấy trộm 5 triệu đồng trong cốp xe máy của Chính.
Hành vi vu khống của Chính đã xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm và ảnh hưởng nghiêm trọng tới công tác của đồng chí Tiến.
Căn cứ kết quả xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Hữu Chính.
Đồng thời khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với đối tượng về tội vu khống để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội vừa bắt khẩn cấp Trần Hữu Đạt, trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người dân ở phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội trình báo Đạt đã cho Đạt mượn thiết bị bay không người lái để mang đi quay video làm thiện nguyện.
Nhưng sau đó do bị đòi nợ, Đạt đã bán flycam cho một người khác với giá 40 triệu đồng.
Đạt bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ bắt giữ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, khởi tố bắt tạm giam 4 bị can.
Bao gồm Lữ Phú Thám, Dương Thị Thu Thảo, Đặng Thị Hồng Duyên và Lê Thị Ánh Nga.
Thủ đoạn của các đối tượng này là thu gom các loại tân dược.
Sắp hết hạn sử dụng với giá rẻ, đưa về nhà của Thám ở phường 15 quận 10, dùng kéo cắt phần ngày sản xuất và hạn sử dụng được dập nổi trên mỗi vỉ thuốc.
Sau đó in hạn sử dụng mới đến năm 2025 2026 vào mặt sau vỉ thuốc, đặt in vỏ hộp hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả tiếp tục ra thị trường tiêu thụ.
Kết quả khám xét thu giữ gần 150 thùng thuốc chứa hơn 106.000 lọ chai thuốc giả với hơn 35.000 vỏ hộp tem nhãn thuốc giả, các máy móc dụng cụ để sản xuất thuốc giả.
Trong lúc điều tra tại nhà của một đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng ma túy, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện chủ nhà là bố của đối tượng đang tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, Công an phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra phát hiện một người thân trong gia đình của Huỳnh Thanh Huy sử dụng tàng trữ trái phép ma túy.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện Huy tàng trữ vũ khí quân dụng trong nhà.
Cơ quan an ninh điều tra đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với Huỳnh Thanh Huy về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh điều tra tiếp tục mở rộng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ hai đối tượng trộm cắp xe máy là Nguyễn Văn Vĩ và Lê Trung Khánh, đều trú ở thành phố Nha Trang.
Trong hai ngày 15 và 18 tháng 4, tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, cả hai đã lấy trộm hai chiếc xe máy tại đường Ngô Gia Tự và Trần Bình Trọng.
Nhận được tin báo, công an thành phố Nha Trang đã tổ chức điều tra truy xét.
Đến trưa ngày hôm qua 19 tháng 4, xác định và bắt giữ được hai nghi can gây ra hai vụ trộm.
Đấu tranh bước đầu, Vĩ và Khánh khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng nên cả hai đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu 4 phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe tải và xe máy đã khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm qua, tài xế Trương Minh Hùng điều khiển xe tải lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thị xã Phước Long đi tỉnh Bình Dương.
Đến khu phố 4 phường Long Phước thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Trần Xuân Thao điều khiển.
Chở theo vợ và cháu bé 4 tuổi lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả ba người trên xe máy bị ngã văng xuống đường.
Người vợ tử vong tại hiện trường, hai người còn lại bị thương.
Chiếc xe máy bị hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tổ cứu hộ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lai Châu đã tìm thấy du khách bị lạc tại bìa rừng khu vực đỉnh đèo Ô Quy Hồ thuộc địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Kiểm tra nhanh tại chỗ, nam du khách bị mệt mỏi, trên người có nhiều vết xây xát nhỏ, điện thoại hết pin.
Lực lượng cứu nạn đã cung cấp thức uống, đồ ăn, động viên du khách và đưa về khách sạn tại Sapa.
Qua xác minh, du khách bị lạc 18 tuổi, quốc tịch Anh.
Ngay sau khi ổn định tinh thần và sức khỏe, du khách đã viết thư cảm ơn, bày tỏ niềm vui và sự biết ơn cảm kích đối với lực lượng công an Việt Nam.
Công an thành phố Hải Phòng thông tin chính thức về vụ án nữ sinh lớp 9 bị bạn trai sát hại tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương.
Từ tin báo của cha nạn nhân về việc con gái sinh năm 2009 đi khỏi nhà từ ngày 12 tháng 4 không trở về.
Cơ quan công an xác định sau khi rời khỏi nhà thì cháu gái đã đến nhà bạn trai là Lê Văn Toàn sinh năm 2009, hiện đang sống cùng với bà ngoại tại thôn Lê Sáng.
Quá trình xác minh, Toàn khai nhận do mâu thuẫn tình cảm đã ra tay sát hại bạn gái, sau đó kéo xác nạn nhân ra khoảng đất trống trong vườn nhà, vùi xuống phi tang.
Từ lời khai của nghi phạm thì ngay trong đêm qua, công an huyện An Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Và hiện lực lượng chức năng đã hoàn thành việc khám nghiệm tử thi, bàn giao thi thể của nạn nhân cho gia đình tổ chức mai táng.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Toàn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển 2.000 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đối tượng là Lô Thị Vân, trú tại huyện Đô Lương, bị bắt quả tang tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương, vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong, hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy từ huyện Quế Phong.
Đi các huyện Quỳ Hợp, Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ.
Một đối tượng tạm trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị công an phường Xuân Hà bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại nơi trọ của mình.
Đối tượng tên Nguyễn Tuấn Vũ, 27 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào tối ngày 17 tháng 4, công an phường kiểm tra hành chính phòng trọ của đối tượng, phát hiện 19 điếu thuốc bên trong chứa cần sa nguyên chất và một số dụng cụ dùng để phân chia sử dụng ma túy.
Vũ thừa nhận mua số ma túy trên về sử dụng và phân chia bán lại kiếm lời và hiện vụ việc đang được bàn giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê thụ lý điều tra.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Dương và Đỗ Bình An cùng trú tại huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra thì sau khi đã bàn bạc thống nhất với nhau, Dương điều khiển xe mô tô chở An đi từ huyện Hoài Ân đến thị xã Hoài Nhơn để thực hiện hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Khi đến địa phận phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, các đối tượng phát hiện người phụ nữ đang đứng đợi đèn đỏ nên áp sát, giật lấy điện thoại của nạn nhân rồi nhanh chóng tăng ga tẩu thoát.
Khi tiếp tục chở nhau đi gây án thì hai đối tượng đã bị lực lượng công an thị xã Hoài Nhơn tuần tra phát hiện và bắt giữ.